Thưa quý vị, cập nhật mới nhất của Bộ Y tế cho đến tối ngày 19 tháng 10 cho biết đã có 55 tỉnh thành đánh giá xong cấp độ dịch.
Tám tỉnh thành còn để trống chưa biết xanh hay đỏ.
Tại Hà Nội, CDC Hà Nội cho biết tính đến ngày 19 tháng 10 thì Hà Nội đã tiếp nhận 1.872 người về từ các tỉnh phía Nam.
Phát hiện 22 ca dương tính, trong đó có 15 người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai 4 người, Bình Dương 2 người và Tây Ninh 1 người.
Hiện Hà Nội đang áp dụng theo dõi sức khỏe một số ít cách ly tại nhà với người về từ các tỉnh phía Nam.
Thực hiện 5K và báo cho địa phương lấy mẫu xét nghiệm và hướng dẫn phòng chống dịch.
Thành phố Hải Phòng cũng vừa cập nhật hướng dẫn tạm thời mới về các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đó thì người từ vùng dịch đỏ cam đến Hải Phòng nếu đã tiêm đủ vaccine vẫn phải cách ly tập trung 7 ngày.
Chưa tiêm đủ vaccine cách ly tập trung 14 ngày.
Từ vùng vàng cách ly tại nhà 7.

Từ vùng xanh theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày nếu đã tiêm đủ vaccine.
So với quy định chung của Bộ Y tế, Hải Phòng vẫn áp dụng biện pháp riêng và quản lý chặt.
Đối với người từ các tỉnh thành khác đến Hải Phòng.
Trong khi đó, Sở Công Thương của Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi văn bản kiến nghị Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống trên địa bàn được mở cửa hoạt động bình thường.
Cả hình thức bán mang đi và phục vụ tại chỗ, trừ các loại hình kinh doanh bia rượu.